Liên quan đến vụ án mạng khiến một người nước ngoài tử vong, hai người bị thương tại quận 7, tp Hcm.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng công an quận 7, quận 2 đã bắt giữ được nghi can gây án.
Nghi can sát hại người phụ nữ Hàn Quốc ở thành phố Hồ Chí Minh đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại một chung cư trên địa bàn quận 7.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ án giết người cướp tài sản, đốt xe ô tô phi tang là do mâu thuẫn.
Theo điều tra sơ bộ, dạng sáng ngày 21 tháng 12, nghi can đột nhập vào căn nhà ở đường nội khu Hưng Phước 1.
Phường Tân Phong, quận 7, rồi dùng hung khí sát hại bà Jung Yong Suk, 49 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Và gây thương tích cho người chồng và con gái của nạn nhân.
Gây án xong, nghi can lái ô tô 4 chỗ của nạn nhân rời khỏi hiện trường và đốt xe phi tang.